Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cảnh báo bác một số đề nghị của các địa phương.
Về việc xin chuyển đổi đất rừng, trong đó có cả rừng tự nhiên để triển khai dự án.
Và từ năm 2017 cho đến nay, tổng diện tích đất rừng tự nhiên mà các địa phương đề nghị chuyển đổi là hơn 29.000 ha.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn bác dự án nhà máy điện gió Hòa Thắng 1.2 và đường dây đấu nối 110 kV.
Do bản đồ hiện trạng rừng và đất lâm nghiệp công trình này có tỷ lệ 1 chia 2.000 gửi kèm hồ sơ dự án.
Không thể hiện rõ hiện trạng tổng thể khu vực dự án, không thể hiện thời điểm lập bản đồ hiện trạng rừng.
Tương tự dự án đường giao thông đến vùng phát triển sâm Ngọc Linh, tuyến Măng Lùng Đắc Lây, huyện Nam Trà My.
Chưa làm rõ diện tích rừng tự nhiên, đề nghị quyết định chủ trương chuyển mục đích sử dụng của dự án.
Thuộc phân khu nào của khu dự trữ thiên nhiên Ngọc Linh.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng có văn bản bác đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Về việc chuyển mục đích sử dụng 38,17 hectare rừng tự nhiên thuộc quy hoạch rừng phòng hộ.
Để thực hiện dự án đầu tư công trình khai thác mỏ đá vôi.
Từ năm 2017 đến nay, có hơn 3.600 dự án đề nghị chuyển mục đích sử dụng rừng.
Với tổng diện tích đề nghị là 183.740 ha, trong đó có hơn 29.130 ha rừng tự nhiên.